Ngày 31 tháng 12 thì hàng nghìn người dân thủ đô Hà Nội đã đổ về trung tâm thành phố.
Để có thể tận hưởng không khí của thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Kỳ vọng đón một năm mới 2020 nhiều may mắn, thành công và hạnh phúc.
Tiết trời Hà Nội như chiều lòng người, không mưa không quá lạnh.
Phù hợp cho người dân thủ đô vui chơi đón năm mới.
Khi ánh đèn bừng lên cũng là lúc đường phố tấp nập người qua lại.
Rộn rã đổ về trung tâm thành phố mỗi lúc một đông.
Gương mặt ai đều ánh lên niềm hân hoan tự hào. Năm nay thì cũng là cùng là một cái năm mà bạn bè lại cũng tập trung như mọi năm thôi. Nhưng cái niềm vui mới là vì là thấy là đất nước có rất nhiều thành tựu về văn hóa, thể thao. Thế cho
Nên tâm trạng con người là đón năm mới cũng thấy hay, thấy vui. Năm trước thì em vẫn còn đang ở Mỹ, thế là năm nay được về Việt Nam thì đón giao thừa ở Việt Nam thì em thấy rất là vui, vì em bất ngờ là đất nước mình thay đổi nhiều quá, Hà Nội đẹp lên rất là nhiều. Để tạo không khí vui tươi cho nhân dân, Hà Nội tổ chức nhiều chương trình đặc sắc.
Tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm. Trong đó phải kể đến chương trình Countdown 2020 Vũ khúc ánh sáng.
Chỉ còn một tiếng rưỡi nữa thôi là chương trình countdown sẽ diễn ra.
Ở đây cũng đã có hàng nghìn người tham gia để tham dự cái chương trình countdown này.
Chào các em. Đây là năm thứ mấy các em tham dự cái chương trình Countdown này?
Dạ, đây là lần đầu tiên chúng em tham gia chương trình Countdown ạ.
Cảm giác của em như nào khi
Mà tham dự cái chương trình Countdown năm nay?
Em cảm thấy rất là hào hứng với cái không khí gọi là nghìn người ở đây ạ.
Thời tiết hôm nay thì sao?
Thời tiết hôm nay rất là mát mẻ, rất là thích hợp cho không khí này ạ.
Năm nay bằng âm nhạc và các thủ pháp nghệ thuật độc đáo, Countdown 2020 điểm lại.
Các cột mốc đáng nhớ, những dấu ấn thành tựu của Việt Nam trong những lĩnh vực trong năm 2000.
Nhưng mong chờ nhất vẫn là thời khắc đếm ngược. Chúc mọi người trong gia đình.
Mang một ý nghĩa đặc biệt hơn.